Kinh tế Việt Nam sẽ bứt phá vào nửa cuối năm 2019 và thêm nhiều cơ hội cho các nhà đầu tư.
Triển vọng thị trường chứng khoán.
Đó là những nhận định chung từ các chuyên gia kinh tế khi đánh giá về kinh tế vĩ mô Việt Nam.
Và những cơ hội đầu tư trong năm 2019.
Tại hội thảo Cơ hội đầu tư năm 2019 do Công ty Cổ phần Chứng khoán Phú Hưng tổ chức tại tp hcm.
Tại diễn đàn, các chuyên gia, nhà kinh tế và doanh nghiệp, nhà đầu tư đã thảo luận xung quanh vấn đề.
Cơ hội và thách thức của nền kinh tế vĩ mô, triển vọng thị trường chứng khoán năm 2022.
Triển vọng ngành và lựa chọn cổ phiếu.
Đối với một số ngành như thực phẩm, đồ uống, bán lẻ hàng tiêu dùng, dệt may, thủy sản.
Logistics và cảng biển, nhiệt điện, bất động sản, khu công nghiệp, ngành ngân hàng.
Theo các chuyên gia, dự báo nền kinh tế Việt Nam 2019 có thể không bứt phá mạnh mẽ.
Nhưng được dự báo tiếp tục ổn định nhờ vào chủ trương và chính sách nhất quán của chính phủ.
Về cải thiện môi trường đầu tư.
Mục đích ổn định kinh tế được đặt lên hàng đầu, kim ngạch xuất khẩu lập kỷ lục mới.
Tuy nhiên, nhà đầu tư cần quan sát những rủi ro kinh tế toàn cầu và các sự kiện chính trị.